Sau nhiều giờ đồng hồ nỗ lực chữa cháy, đến 2 giờ sáng nay, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai và huyện Định Quán đã khống chế được đám cháy tại nhà máy sợi Vinatex Phú Cường nằm trên địa bàn huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Vào khoảng 21 h ngày 25 tháng 4, lửa bất ngờ bùng phát bên trong nhà xưởng nhà máy sợi Vinatex Phú Cường.
Gặp vật liệu dễ cháy là sợi và vải, ngọn lửa tiếp tục lan rộng ra nhiều khu vực.
Hàng chục cán bộ chiến sĩ và phương tiện đã được huy động để tiến hành dập lửa và đến khoảng 2 giờ sáng thì khống chế thành công.
Ghi nhận ban đầu, vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng đã thiêu rụi khoảng 4.000 m hai, trong đó nhiều khu vực nhà xưởng bị sập đổ.